Nhằm hỗ trợ doanh nghiệp Việt Nam tăng cường xuất khẩu sản phẩm tiêu dùng.
Sáng nay đã diễn ra hội nghị giao thương trực tuyến sản phẩm tiêu dùng Việt Nam Bangladesh 2022.
Được tổ chức tại Hà Nội.
Trong mười một tháng, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam sang Bangladesh đạt 627,9 triệu usd.
Với nhiều mặt hàng chủ lực như nông sản, thực phẩm, hàng tiêu dùng các loại.
Tại hội nghị, các bên đã cùng trao đổi thảo luận về thị trường của hai nước.
Từ đó xây dựng những chính sách bền vững, hỗ trợ doanh nghiệp duy trì hợp tác kinh doanh.
Đẩy mạnh giao thương, mở rộng thị trường xuất khẩu trong thời gian tới.